Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này. Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Tuy nhiên, Ngân hàng Nhà nước tiếp tục không in và không đưa lượng tiền mệnh giá nhỏ in mới ra thị trường trong dịp này.
Theo đó, trong kế hoạch điều hòa tiền mặt dịp Tết Nguyên đán này, dự kiến lượng tiền mặt sẽ tăng khoảng 25%, bao gồm cả tiền mới, tiền mệnh giá nhỏ đã qua lưu thông để đáp ứng nhu cầu nền kinh tế dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Tuy nhiên, từ tháng 12 trở đi đến hết tháng Giêng, Ngân hàng Nhà nước sẽ không phát hành và đưa vào lưu thông tiền mệnh giá nhỏ dưới 10.
Đồng. Việc không in và không đưa tiền mới mệnh giá nhỏ ra lưu thông trong dịp Tết Nguyên đán 2019 dự kiến tiết kiệm được 390 tỷ đồng.
Lũy kế 5 năm từ năm 2013 đến nay, số tiền tiết kiệm được nhờ không in tiền mới, mệnh giá nhỏ dịp Tết là khoảng 2.590 tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 41 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 19 quy định về hoạt động thẻ ngân hàng.
Theo đó, thông tư đã bổ sung quy định tiêu chuẩn cơ sở về thẻ.
Chip nội địa là bộ tiêu chuẩn cơ sở của Ngân hàng Nhà nước về các yêu cầu kỹ thuật thẻ thanh toán nội địa công nghệ chip tiếp xúc tại Việt Nam và yêu cầu kỹ thuật thẻ thanh toán nội địa công nghệ chip không tiếp xúc tại Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu lộ trình cụ thể cho việc chuyển đổi toàn bộ thẻ ATM làm bằng thẻ từ sang thẻ chip.
Cụ thể, đến ngày 31 tháng 12 năm 2019, ít nhất 30% số thẻ có pin do Ngân hàng Nhà nước cấp đang lưu hành của tổ chức phát hành thẻ phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Với lộ trình chuyển đổi này, sẽ có hơn 25 triệu thẻ ATM trong khoảng hơn 85 triệu thẻ ATM đang lưu hành sẽ phải hoàn tất quá trình chuyển đổi sang thẻ chip vào cuối năm nay.
Ngân hàng Nhà nước cũng bổ sung quy định, trong thời gian chuyển đổi, tổ chức phát hành thẻ, tổ chức thanh toán thẻ phải bảo đảm hoạt động thẻ diễn ra liên tục, ổn định, an toàn và bảo đảm quyền lợi hợp pháp của chủ thẻ.
Tuần qua, thị trường chính thức ghi nhận Ngân hàng Nhà nước đã nối lại hoạt động mua vào ngoại tệ sau khi gián đoạn từ giữa năm 2000.
Cụ thể, trong phiên ngày 7 tháng 1, Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước đã mua ròng khoảng 200 triệu USD, đánh dấu nhịp điều hành mới và chuyển động mới trên thị trường và diễn biến tỷ giá USD Việt Nam đồng.
Tại thời điểm này, cung ngoại tệ tiềm năng trên thị trường đang có những thuận lợi từ cân đối các kênh như kiều hối, đầu tư gián tiếp nước ngoài, xuất siêu lớn trong năm 2019.
Cùng với đó, chính sách điều hành của Ngân hàng Nhà nước đã tạo được những cân đối để vừa ổn định tỷ giá, vừa tạo được đồng thuận từ thị trường để khơi thông dòng chảy.
Gắn với hoạt động mua ròng này, lượng tiền đồng đưa ra mua ngoại tệ cũng góp phần nhất định để bình ổn lãi suất trên thị trường khi mùa cao điểm thanh toán, chi trả dịp Tết Nguyên đán đã gần kề.
Trong thông tư số 26 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư 19, Ngân hàng Nhà nước quy định người Việt xuất cảnh không được mang quá 5.000 đô la Mỹ, 15 triệu đồng tiền mặt.
Theo đó, để đáp ứng quy định này, một số ngân hàng đã gửi email thông báo với khách hàng về việc điều chỉnh hạn mức rút ngoại tệ tại nước ngoài tối đa tương đương không quá 30 triệu đồng một ngày.
Đối với tất cả các sản phẩm thẻ tín dụng và ghi nợ quốc tế.
Như vậy, bên cạnh việc không rút tiền mặt quá 30 triệu đồng một ngày ở nước ngoài, thì người Việt khi xuất cảnh cũng không được phép mang quá tiền mặt là 15 triệu đồng tiền mặt và 5.000 USD hoặc các loại ngoại tệ khác có giá trị tương đương ra nước ngoài.
Nếu mang số lượng tiền mặt trên mức quy định dưới đây phải khai báo hải quan cửa khẩu theo quy định tại thông tư 15 của Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các tổ chức tín dụng nghiên cứu triển khai giải pháp giám sát, cảnh báo đối với chủ thẻ dựa trên phân tích hành vi thói quen của khách hàng, vị trí địa lý và thay đổi linh hoạt, giảm hạn mức rút tiền vào các thời điểm có nhiều rủi ro, khoảng thời gian từ 23 giờ cho đến 5 giờ để giảm thiểu rủi ro cho khách hàng và ngân hàng.
Tại lễ công bố, Công đoàn Ngân hàng BIDV đã phát động phong trào quyên góp 40.000 suất quà Tết trị giá 20 tỷ đồng tặng đồng bào trên khắp cả nước.
Trị giá trung bình mỗi suất quà Tết là 500.000 đồng. Cùng với đó, BIDV đã trực tiếp trao tặng Quỹ Tấm lòng vàng của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam 1 tỷ đồng để tặng quà Tết cho công nhân lao động nghèo tại 63 tỉnh, thành phố.
Sau chương trình, BIDV sẽ phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam và các cơ quan báo chí thực hiện trao quà Tết tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đây là một cái chương trình mà chúng tôi nghĩ rằng đầy ý nghĩa. Nó góp phần thực hiện cái chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ cũng như thống đốc nhà nước cũng như công đoàn ngành.
Để là vào dịp Tết thì như vậy là mình cũng chăm lo góp phần làm sao cho nó những đồng bào nghèo cũng có một cái Tết đầm ấm và giảm bớt những cái khó khăn của các cái gia đình nghèo.
Và chúng tôi tin tưởng rằng với những cái hoạt động đầy ý nghĩa này của BIDV cũng sẽ lan tỏa nhiều hơn đến các ngành các cấp để làm sao đó có chung tay.
Từ 40.000 suất quà của BIDV này với xã hội thì có thể ra hàng trăm ngàn, hàng triệu suất quà đó để đến tay các cái đồng bào nghèo trong dịp Tết.
Để góp phần cho tất cả các xã hội có một cái Tết đầm ấm vui tươi hơn.
Tặng quà Tết cho người nghèo là hoạt động ý nghĩa thường niên được BIDV thực hiện từ nhiều năm qua trên quy mô toàn quốc.
Từ năm 2009 đến nay, BIDV đã dành tặng tổng số hơn 600.000 suất quà, tổng giá trị hơn 160 tỷ đồng cho các đối tượng ưu tiên là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai do lũ lụt và rét đậm rét hại, công nhân viên chức lao động nghèo, bệnh nhân nghèo, người già neo đơn, trẻ em nghèo không nơi nương tựa.
Ngày 14 tháng 1 năm 2019, CPTPP chính thức có hiệu lực.
Trên phương diện chuỗi cung ứng toàn cầu, việc các doanh nghiệp xuất khẩu và nhập khẩu trong nội khối CPTPP không phải chịu các khoản thuế sẽ giúp dịch chuyển chuỗi cung ứng và doanh nghiệp Việt Nam có điều kiện tham gia, tận dụng các cơ hội từ hiệp định mang lại.
Theo ý kiến của các chuyên gia, đến thời điểm này đã có thể sơ bộ định lượng hóa tác động của CPTPP.

Mỗi ngành có thể xác định chiến lược phát triển tổng thể cũng như từng ngành nhằm tận dụng tối đa tác động tích cực và giảm thiểu ảnh hưởng tiêu cực.
Doanh nghiệp cần tận dụng cơ hội từ hiệp định mang lại về ưu đãi thuế, cải cách thể chế để mở rộng thị trường.
Quan trọng hơn là tận dụng được thị trường đầy tiềm năng với hơn 90 triệu dân mà rất nhiều doanh nghiệp nước ngoài đang nhắm đến.
Tuy nhiên, CPTPP có một số quy tắc phức tạp cần tuân thủ, đặc biệt đối với hàng dệt may, nông thủy hải sản xuất sang các thị trường này đều phải đáp ứng quy định về kiểm dịch, an toàn vệ sinh thực phẩm, nguồn gốc xuất xứ.
Vì vậy, các doanh nghiệp của các nước CPTPP vận chuyển hàng hóa đến các quốc gia CPTPP khác cần phải tuân thủ để bảo đảm rằng các sản phẩm đáp ứng đủ điều kiện được hưởng ưu đãi thuế quan.
Năm 2018, điện thương phẩm của Tổng công ty đạt 64,27 tỷ kWh. Cùng với đó, các chỉ tiêu về tổn thất điện năng, độ tin cậy cung cấp điện của Tổng công ty trong năm 2018.
Đều đã cán đích trước một năm so với kế hoạch 5 năm 2016-2020. Đặc biệt, với chủ đề năm của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, đơn vị đã chú trọng phát triển và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, từ đó nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, khẳng định thương hiệu.
Trong năm vừa qua, chúng tôi cũng xác định được là cái có mà đạt được cái hiệu quả cao, rồi là để mà đạt được thành tích cao thì chắc chắn chúng ta phải áp dụng cái thành tựu khoa học công nghệ để nâng cao năng suất lao động. Và chính vì thế thì chúng tôi đã tiến hành một loạt các giải pháp.
Năm 2019 với chủ đề nâng cao hiệu quả vận hành hệ thống điện và thị trường điện, Tổng công ty Điện lực miền Bắc phấn đấu cung cấp điện an toàn, liên tục, ổn định, chất lượng, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước, vận hành tối ưu nguồn điện, lưới điện truyền tải và phân phối thị trường điện, đảm bảo cân đối tài chính, thực hiện mục tiêu dài hạn của Tổng công ty thành một doanh nghiệp ngang tầm khu vực.